Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh truy nã đối tượng Nguyễn Hoàng Nguyên quê tại tỉnh Vĩnh Long.
Vì đã có hành vi lừa đảo nhiều người dân đi lao động nước ngoài, chiếm đoạt số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Nguyễn Hoàng Nguyên đã sử dụng pháp nhân công ty trách nhiệm hữu hạn cung ứng lao động Namico.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đất tài sản.
Mặc dù không được cấp phép hoạt động đưa lao động đi nước ngoài, nhưng.
Nhưng Nguyên vẫn quảng cáo hoạt động dịch vụ và tuyển chọn đưa người lao động đi làm việc tại nước ngoài.
Từ đó Nguân đã nhận tiền của các cá nhân nhưng không thực hiện theo thỏa thuận.
Cắt đứt liên lạc rồi bỏ trốn khỏi địa chỉ kinh doanh, chiếm đoạt số tiền hơn 4,3 tỷ đồng.
Đến ngày năm tháng 9 năm 2023, đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh khởi tố.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên bị can không có mặt tại địa chỉ nơi cư trú, đi đâu không rõ và bị truy nã.
Do cần tiền tiêu xài và để trả nợ, Lê Quang Mỹ trú tại quận Sơn Trà.
Đã đưa ra thông tin gian dối là mình kinh doanh các mặt hàng tiêu dùng.
Để nạn nhân tin tưởng đặt mua hàng và chiếm đoạt luôn số tiền đặt hàng.
Đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Vì hành vi lừa đảo chiếm đất tài sản.
Cụ thể, một bị hại trú tại tỉnh Bắc Giang có đặt mua của Mỹ 3.550 thùng bia trị giá 680 triệu đồng.
Vào ngày 25 tháng 7, nữ đã bị hại nhận được hình ảnh lô hàng qua tin nhắn Zalo do Mỹ gửi.
Nên đã chuyển hết số tiền 680 triệu đồng.
Sau nhiều ngày không nhận được hàng, nạn nhân đã trình báo cơ quan công an.
Và qua đấu tranh, Mỹ thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh khởi tố bắt nhóm đối tượng.
Có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nhóm đối tượng này gồm Nguyễn Văn Cảnh, Lê Đặng Đình Đoàn, Hồ Đăng Trường và Nguyễn Tiến Mạnh.
Về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, Lê Đặng Đình Đoàn lên mạng mua khẩu súng và được các đối tượng thay phiên nhau.
Mượn và cất giấu. Trong một lần mâu thuẫn, nhóm thanh niên khác, Nguyễn Tiến Mạnh.
Đã mang súng trên đến quán karaoke khác bắn thị uy nhưng đã bị nhóm thanh niên kia.
Truy đuổi ngược lại, công an huyện Bình Sơn đã khẩn trương điều tra và làm rõ.
Nhóm đối tượng trên sử dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Vừa khởi tố và lệnh tạm giam đối với Võ Quốc Bảo, chú tại thị xã Tịnh Biên.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sau thời gian theo dõi, vào tối ngày 1 tháng 4, trong lúc Bảo đang nhận tiền góp.
Của người vay tại nhà trọ thì lực lượng công an kiểm tra phát hiện và tạm giữ.
Trên 100 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Lực lượng công an xác định khoảng từ năm 2020 cho đến ngày bị bắt.
Bảo đã cho nhiều người trên địa bàn thị xã Tịnh Biên vay tiền góp.
Mỗi lần từ 3 triệu đến 50 triệu đồng.
Hình thức trả góp theo ngày với lãi suất cho vay từ 10% đến 35% một tháng.
Đến nay, xác định Bảo đã cho 53 người vay tiền và thu lợi bất chính.
Trên 300 triệu đồng.
Một vụ cháy dữ dội đã xảy ra tại xưởng in biển quảng cáo.
Có địa chỉ ở số 14 ngõ 139 Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày hôm qua.
Rất may là đám cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản.
Thì đang được thống kê.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xưởng in biển quảng cáo trên đã xảy ra.
Vào khoảng 20 h 49 phút, ngọn lửa lan rất nhanh và bắt sang xưởng gỗ nằm kế bên.
Người dân đã dùng dụng cụ cứu hỏa sẵn có để dập lửa nhưng không thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã cử xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa.
Đến 21 h 13 phút, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp tục phun nước dập tắt.
Để làm mát hiện trường và chống cháy lan.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.
Vâng, thưa quý vị, như đã thông tin ở phần đầu về tình hình thời tiết.
Thì liên tục trong gần 2 tiếng đồng hồ vào tối ngày hôm qua.
Mưa rông đã xảy ra trên diện rộng khắp địa bàn thành phố Hà Nội.
Ghi nhận trên nhiều tuyến phố, nhiều cây cổ thụ đã bị bật gốc.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội đã ứng trực kịp thời suốt trận mưa rông dữ dội này.
Mưa rông kèm theo gió lớn đã khiến ít nhất 3 cây cổ thụ bị bật gốc.
Tại phố Quán Sứ Tràng Thi, quận Hoàn Kiếm.
Có cây đã đổ vào xe ô tô ven đường khiến cho xe bị ảnh hưởng hư hỏng phần đầu.
Ngoài ra trên phố Bà Triệu, Nhà Trung cũng có cây bị đổ.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an thành phố Hà Nội đã huy động cảnh sát giao thông.
Công an các phường, quận ứng trực tại các điểm có cây đổ.
Sẵn sàng tổ chức cứu nạn cứu hộ, đồng thời tổ chức phân luồng cho người dân đi lại an toàn.
Trên địa bàn, ngoài tuyến Tràng Thi, Quán Sứ, khu vực phố cổ cũng có nhiều cây bị bật gốc.
Rất may chưa ghi nhận thiệt hại về người.
Sự có mặt của lực lượng chức năng ngay giữa thời tiết khắc nghiệt hiểm nguy.
Được người dân cảm phục đánh giá cao.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh khởi tố.
Bắt nhóm đối tượng.
Vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Cảnh, Lê Đặng Đình Hoạt Đoàn, Hồ Đăng Trường và Nguyễn Tiến Mạnh.
Về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, Lê Đặng Đình Đoàn lên mạng mua khẩu súng và được các đối tượng trên thay phiên mượn, cất giấu.
Trong một lần mâu thuẫn nhóm thanh niên khác, Nguyễn Tiến Mạnh đã mang súng trên đến quán karaoke khác bắn thị uy.
Nhưng đã bị nhóm thanh niên kia truy đuổi ngược lại.
Công an huyện Bình Sơn đã khẩn trương điều tra và làm rõ nhóm đối tượng trên sử dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Công an phường Xuân An, tỉnh Bình Thuận cho biết đã tiếp nhận một khẩu súng quân dụng tự chế và 5 viên đạn.
Do người dân mang đến giao nộp, đồng thời lập biên bản tiếp nhận để chuyển cho đơn vị chức năng xử lý theo thẩm quyền.
Cụ thể vào khoảng 8 giờ ngày 20 tháng 4.
Anh Nguyễn Minh Đức trong lúc đi cào rộp tại khu vực bờ sông gần cầu Ké thuộc phường Thanh Hải.
Thành phố Phan Thiết đã nhặt được một khẩu súng và 5 viên đạn.
Chiều cùng ngày, anh Đức đã mang khẩu súng đến công an phường Xuân An để giao nộp.
Hành động này của anh Đức đã được công an ghi nhận cũng như là biểu dương.
Để duy trì và nâng cao hiệu quả vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an, cần huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân tích cực tham gia vào cuộc.
Khi người dân đồng tình ủng hộ, tích cực tham gia phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Tự giác giao nộp, không sử dụng, cất giữ trái phép vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Chính là góp phần mang lại sự bình yên trên địa bàn.
Trưa ngày 19 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua khu phố 4, phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Giữa xe tải và xe máy khiến một người chết, hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, tài xế Trương Minh Hùng, chú tỉnh Đồng Nai.
Điều khiển xe tải lưu thông trên đường dt 741 hướng từ thị xã Phước Long đi tỉnh Bình Dương.
Đến khu phố 4 phường Long Phước bất ngờ va chạm với xe máy do ông Trần Xuân Thao.
Chú tỉnh Bình Phước điều khiển, chở theo vợ và cháu bé 4 tuổi lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh khiến cả ba người trên xe máy bị ngã văng xuống đường.
Người vợ tử vong tại hiện trường, hai người còn lại bị thương.
Chiếc xe máy hư hỏng, nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, lượng hành khách qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài ngày một tăng cao.
Thực tế này dẫn đến gia tăng tình trạng xe cá nhân, xe hợp đồng dừng đỗ đón trả khách trái quy định.
Gây lộn xộn, mất an ninh trật tự trong khu vực trong và ngoài sân bay.
Để đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự, phục vụ nhu cầu đi lại.
Nhất là vào dịp cao điểm nghỉ lễ sắp tới.
Các lực lượng liên ngành thành phố Hà Nội đang thực hiện kế hoạch phối hợp kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm về đón trả khách trong và ngoài khu vực.
Xe hợp đồng không có hợp đồng vận chuyển của từng chuyến đi hoặc thiếu các chi tiết như điểm đi, điểm đến.
Là một trong những lỗi vi phạm phổ biến.
Nhiều vi phạm thường gặp khác như xe không có phủ hiệu, không có giấy phép kinh doanh.
Hoặc lái xe không có thẻ nhận dạng theo quy định.
Nếu mà anh được cấp rồi mà anh không sử dụng thì chúng tôi xử lý anh.
Còn nếu mà anh chưa được cấp thì chúng tôi sẽ xử lý đơn vị kinh doanh vận tải.
Là hành vi không cấp thẻ nhận dạng cho lái xe.
Đấy, tôi nói rõ cho anh như thế.
Và cái thứ hai là xe của anh đang vi phạm về điều kiện niêm yết.
xe của anh không liêm yết cũng từ xe hợp đồng trên kính viên trước và bên sau theo quy định
Qua thời gian mưa gió thì cái tem đấy nó sẽ bị bong, đúng không?
Thì người ta làm sạch cho em thì bây giờ em về em sẽ lên hợp tác xã bổ sung ngay.
Một là không có hợp đồng này.
Hai là vi phạm về xe thì không niêm yết tem hợp đồng.
Và có trường hợp thì là gần xe là không có kinh doanh vận tải, là xe biển trắng.
Nhưng mà vẫn cố tình để vào vi phạm chở khách.
Cũng theo đồn cảnh sát sân bay quốc tế Nội Bài thì hiện nay trong khu vực này vẫn còn một số đối tượng cò mồi.
Hàng ngày lén lút trèo kéo hành khách đi xe.
Do vậy, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần thận trọng trong lựa chọn phương tiện.
Để tránh bị chặt chém hoặc thuê phải các xe không đủ điều kiện kinh doanh vận tải.
Thực hiện kế hoạch 368 của thanh tra sở.
Tại công an thành phố như an ninh hàng không thì sắp tới chúng tôi tiếp tục tăng cường.
Duy trì và xử lý nghiêm những trường hợp, đặc biệt là những trường hợp dừng đỗ.
Ở ngoài đường tuyến đường Võ Nguyên Giáp, cổng khu T1, T2.
Và tiếp tục tăng cường kiểm tra về các quy định về điều kiện kinh doanh vận tải trong khu sân đỗ.
Đặc biệt là về xe hành khách, xe chở người.
Kể từ đầu năm đến nay, các lực lượng đã phối hợp xử lý gần 100 trường hợp vi phạm.
Về thể lệ vận tải trong khu vực bãi đỗ.
Phạt tiền trên 400 triệu đồng.
Và những vi phạm công khai như thế này cũng đang ảnh hưởng không nhỏ.
Tới tình hình trật tự an toàn giao thông tại khu vực sân bay Nội Bài.
Giải vô địch các câu lạc bộ Jiu-Jitsu quốc gia năm 2024.
Được Liên đoàn Jiu-Jitsu Việt Nam phối hợp Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ.
Tổ chức từ ngày 16 tháng 4 đến ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Tại nhà thi đấu đa năng, Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Cần Thơ.
Đội tuyển Jiu-Jitsu Công an Nhân dân tham dự với 10 vận động viên tranh đấu.
Ở 25 trên 70 nội dung thi đấu.
Các vận động viên đội tuyển Công an Nhân dân tham gia thi đấu.
Với tinh thần thể thao, đoàn kết trung thực cao thượng.
Thể hiện quyết tâm mang thành tích tốt nhất về cho đơn vị.
Kết quả đội tuyển Jiu-Jitsu Công an Nhân dân đạt 5 huy chương vàng.
Thuộc về vận động viên Lê Minh Nhật, nội dung Niwazagi và nội dung Niwazagi Nogi, hạng cân trên 94 kg.
Viên Vũ Văn Hảo, nội dung fighting, hạng cân trên 94 kg. Cặp đôi vận động viên Trần Khánh Linh và Nghiêm Ngọc Vân, nội dung đấu show đôi nữ. Cặp đôi vận động viên Sái Công Nguyên và Nguyễn Anh Tùng, nội dung đấu show đôi nam. Giải đấu.
Hòa nhập với nền võ thuật Việt Nam, Jiu Jitsu đã phát triển nhanh.
Tại nhiều địa phương trong cả nước.
Thưa quý vị, những ngày qua, câu chuyện liên quan đến việc đặt lại tên xã phường.
Sau khi tiến hành sắp xếp, sáp nhập, nhận được sự quan tâm của dư luận.
Đáng chú ý, nhiều tên xã mới ở một số địa phương.
Đã không nhận được sự đồng thuận của người dân.
Vâng, ban chỉ đạo thực hiện sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
giai đoạn hai nghìn hai mươi ba

Cũng đã yêu cầu các địa phương cần nghiên cứu kỹ lưỡng, thấu đáo, thận trọng.
Hợp tình, hợp lý và có giải pháp thực hiện nhằm bảo đảm sự đồng thuận.
Thống nhất của người dân, góp phần giữ gìn phát huy được giá trị lịch sử.
Truyền thống văn hóa và tinh thần đoàn kết của nhân dân.
Đối với các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã sau sắp xếp.
Và đây cũng là vấn đề sẽ được phân tích cụ thể trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Với khách mời là nhà nghiên cứu dân tộc học, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Xuân Đính.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đơn cử một ví dụ.
Trong văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An xin ý kiến điều chỉnh tên gọi của 7 đơn vị hành chính cấp xã.
Sau sáp nhập, huyện Quỳnh Lưu đề xuất ghép tên hai xã Quỳnh Đôi và Quỳnh Hậu thành tên xã mới Đôi Hậu.
Nhiều người dân Quỳnh Đôi không đồng tình với phương án này.
Vì cho rằng xã có bề dày lịch sử, quê hương của nữ sĩ Hồ Xuân Hương nên giữ lại tên Quỳnh Đôi.
Còn người dân xã Quỳnh Hậu cũng cho rằng diện tích của xã lớn, đông dân hơn.
Cũng có truyền thống lịch sử, không thể bỏ đi tên gọi cũ.
Tranh luận nổ ra và đây không phải là câu chuyện riêng có ở Nghệ An.
Chúng tôi ngày hôm nay. Theo dõi clip vừa rồi thì ông có những cái suy nghĩ như thế nào ạ?
Rõ ràng là cái câu chuyện chọn tên mới cho xã phường sau khi sáp nhập thì không phải là một vấn đề đơn giản.
Và thực tế là thời gian vừa qua thì việc người dân chưa đồng thuận với những tên gọi mới này.
Thì cũng xảy ra ở khá nhiều các địa phương.
Tôi nghĩ rằng là không chỉ riêng tôi đâu mà có rất nhiều nhà khoa học.
Cũng như đông đảo nhân dân ở các làng quê là trăn trở.
Về cái việc mà một số địa phương bây giờ khi mà sáp nhập xã.
Thì đã đặt những cái tên xã nó không dựa trên cơ sở khoa học nào cả.
Nó không kế thừa những cái yếu tố truyền thống của cha ông ta.
Và thậm chí là có những cái tên nó rất là phản cảm.
Và với tư cách là một nhà nghiên cứu về làng xã hơn 40 năm.
Thì tôi thấy rất là buồn vì người ta làm rất là tùy tiện.
Tùy hứng và nó không theo một cái lộ trình, một cái quy trình nào cả.
Thế thì chúng ta biết rằng là cái tên làng của các cụ chúng ta đặt.
Là nó là một cái sự đúc kết hàng nghìn năm có chọn lọc.
Thì cái tên làng nó phản ánh rất là đa chiều.
Nào về phương diện điều kiện địa lý tự nhiên.
Rồi là phương thức tụ cư và lập làng.
Rồi những cái đặc điểm về kinh tế, nhất là các sản vật.
Rồi một số tên làng là phản ánh những cái truyền thống đấu tranh.
Chống thiên tai, chống ngoại xâm, gắn bó với các cuộc kháng chiến.
Giữ nước của cha ông ta.
Và một bộ phận lớn các tên làng xã.
Thì thể hiện những cái khát vọng vươn lên một cuộc sống tốt lành.
Ước vọng vươn lên.
Phấn đấu cho một cuộc sống là đầy đủ và hạnh phúc.
Thì rất tiếc là những cái tên đó là nó đã tồn tại qua hàng nghìn năm lịch sử.
Mà bây giờ khi sáp nhập xã người ta là không tính đến.
Mà đặt những cái tên rất là thiếu khoa học.
Thậm chí là vô cảm, vô nghĩa.
Thậm chí có ý kiến cho rằng có những cái tên rất phản cảm.
Theo ông thì yếu tố lịch sử, địa lý và văn hóa.
Thì đóng vai trò quan trọng như thế nào?
Trong việc lựa chọn những cái tên mới cho các xã phường sau khi sáp nhập ạ?
Tên làng là một cái ký ức.
Là một cái kho tàng về cái kiến thức địa lý tự nhiên.
Lịch sử văn hóa và những cái quan niệm sống của cha ông ta.
Thì những cái tên mà chỉ các về phương diện địa lý.
Về phương diện lịch sử, về phương diện văn hóa.
Nó có cái vai trò nhận biết lịch sử rất là to lớn.
Nó tạo ra cái niềm tự hào cho người dân các làng quê đó.
Và nó cũng tạo ra cái ý thức phấn đấu.
Cái bảo vệ cái danh dự của làng quê đó.
Và gắn với cái danh dự cá nhân.
Thì cái đó nó rất là quan trọng.
Khi nhắc đến một cái tên làng nào đó.
Thì người ta nghĩ rằng làng đó có yếu tố về phương diện địa lý.
Về phương diện lịch sử, về phương thức tụ cư lập làng.
Về điều kiện kinh tế, về các sản vật.
Và cả những cái truyền thống văn hóa.
Truyền thống học hành khoa bảng.
Thậm chí về sau này là truyền thống cách mạng của từng làng quê.
Như ông đã chia sẻ, việc lắng nghe ý kiến của người dân.
Đưa ra lấy ý kiến công khai cộng đồng dân cư là một việc làm rất là quan trọng.
Từ đó thì giúp cho chính quyền có thể xây dựng được sự đồng thuận.
Sự ủng hộ từ cộng đồng và tạo ra được những cái quyết định đặt tên minh bạch và phù hợp.
Ông tiếp tục có những cái chia sẻ như thế nào về vấn đề này?
Những cái địa phương mà có cái xã sáp nhập thì phải chủ động mời các những cái người am hiểu.
Trong cộng đồng.
Mời các nhà khoa học thảo luận trước đã và đưa ra những cái tên nó phù hợp.
Theo những cái tiêu chí mà tôi đã trình bày.
Sau đó thì phải làm có một cái bài tuyên truyền.
Tại sao ta phải đặt tên, ta lấy tên này thì có lợi như thế nào?
Và những cái làng quê, những cái thôn làng mà hợp vào và không còn nữa.
Thì cũng sẽ bị thiệt thòi mất tên.
Thì chúng ta phải giải thích bằng, chúng ta giữ tên bằng một cái cách khác.
Chứ không để mất tên được.
Và thế thì sau đó thì mới có tổ chức tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Đối với đông đảo nhân dân để cho nhân dân hiểu.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Vietnam Airlines tăng hơn 2.000 chuyến phục vụ nhu cầu du lịch dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5 và cao điểm hè 2024.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bảo đảm cung ứng điện năm 2024 và thời gian tới, nhất là trong mùa cao điểm nắng nóng 2024.
Với mục tiêu không để thiếu điện cho sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng trong bất cứ hoàn cảnh trường hợp nào.
Nhất là vì lý do chủ quan từ công tác điều hành.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp, chủ thể có liên quan.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ, quyền hạn của mình phải xây dựng các phương án ứng phó với mọi tình huống.
Kể cả tình huống xấu nhất, phát huy trách nhiệm cao nhất, đưa ra các nhiệm vụ giải pháp linh hoạt, hợp lý, kịp thời, hiệu quả.
Không để người dân và doanh nghiệp phải lo lắng về điện.
Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiến hành kiểm tra giám sát đối với 14 trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Trạm BOT trên hệ thống quốc lộ từ tháng 4 đến tháng 11 năm nay.
Nội dung kiểm tra giám sát tập trung vào công tác quản lý vận hành trạm thu phí, công tác thu tiền sử dụng dịch vụ đường bộ tại các dự án BOT.
Trong thời gian 7 ngày kể từ khi kết thúc kiểm tra giám sát tại đơn vị, các khu quản lý đường bộ cần ban hành thông báo kết quả kiểm tra giám sát.
Gửi về Cục Đường bộ Việt Nam để tổng hợp báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Để phục vụ nhu cầu du lịch tăng cao dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và cao điểm hè.
Vietnam Airlines sẽ tăng cường hơn 2.000 chuyến bay vào các khung giờ muộn sau 21 giờ hàng ngày trên các đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Nha Trang, Quy Nhơn.
Vietnam Airlines sẽ mở bán nhiều vé hạng phổ thông với mức giá hấp dẫn trong khung giờ muộn.
Giá vé dao động từ 1.724.000 đồng một chặng hoặc 1.929.000 đồng một chặng đã bao gồm thuế lệ phí cho hành trình giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
hay vé phổ thông tiết kiệm trên các đường bay giữa hà nội tp hcm đi đà nẵng nha trang quy nhơn